Bão số 5 đã qua, nhiều tỉnh thành ở khu vực Nam Trung Bộ Tây Nguyên đã ghi nhận những thiệt hại, sạt lở, cây xanh ngã đổ hay là hư hại nhiều công trình và hàng trăm căn nhà bị sập.
Cơn bão số 5 có diễn biến rất nhanh, gây ra rủi ro lớn trên Biển Đông.
Đồng thời hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh đã gây mưa lớn trên diện rộng các tỉnh từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Tính đến 18 giờ ngày 3 tháng 11 đã có một người chết, một người mất tích, 14 người bị thương, 182 nhà bị sập, hơn 4.200 nhà bị ngập, hư hỏng nặng, gần 6.000 ha lúa hoa màu và 79 ha nuôi trồng thủy sản bị hư hỏng thiệt hại.
Nhiều công trình thủy lợi, đê điều, giao thông cũng bị hư hỏng nặng. Tổng giá trị thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 886 tỷ đồng.